Ngay từ những ngày đầu năm mới, trên công trường hồ chứa nước Mỹ Lâm ở xã Hòa Thịnh và Hòa Mỹ Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Các đơn vị thi công đã tập kết đủ máy móc, nhân công, đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm hoàn thành công trình vào cuối tháng 6 năm 2020.
Đây là công trình trọng điểm của tỉnh Phú Yên, do Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Thủy lợi 5 Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư, hạng mục chính.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.

Hồ chứa nước Mỹ Lâm là nhân dân phấn khởi lắm, bởi vì nó không có hạn hán nữa. Điều tiết đó nay 25 năm nay mới làm đó. Để bảo đảm hoàn thành tiến độ cam kết vào cuối tháng 6 năm 2021, Ban Quản lý Dự án Hồ chứa nước Mỹ Lâm đã yêu cầu các đơn vị thi công huy động đầy đủ các phương tiện máy móc, thiết bị.
Cùng khoảng 200 kỹ sư công nhân thi công liên tục 3 ca mỗi ngày, bắt đầu từ mùng 4 Tết.